Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, Nguyễn Phương Hằng chắc hẳn là cái tên mà dư luận Việt Nam thời gian gần đây.
Không còn lạ lẫm khi liên tục xuất hiện trong nhiều vụ lùm xùm. Mới đây, theo thông tin trên báo Tuổi Trẻ mới được đăng tải với tiêu đề "Khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Phương Hằng".
Công an tp hcm đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam về hành vi lợi dụng quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích của cá nhân.
Cụ thể, Công an tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng.
Về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo điều 331 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn mười bảy.
Cụ thể, theo Điều 331, tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Tự do hội họp, lập hội và các quyền tự do dân chủ khác, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, cá nhân.
Thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đã phê chuẩn quyết định này.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã ban hành quyết định.
Tạm hoãn xuất cảnh đối với bà Nguyễn Phương Hằng từ ngày 16 tháng 2 năm 2022 đến ngày 29 tháng 4 năm 2022.
Từ khoảng tháng 3 năm 2021 đến nay, bà Nguyễn Phương Hằng thường xuyên livestream gọi tên nhiều người nổi tiếng.
Trong đó nhiều buổi livestream, bà Hằng đã tố nhiều nghệ sĩ nổi tiếng như Hoài Linh, Đàm Vĩnh Hưng, Thủy Tiên, Trấn Thành, MC Đại Nghĩa.
Ăn chặn tiền quyên góp cho đồng bào miền Trung bị ảnh hưởng bởi lũ lụt năm 2020.
Sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã vào cuộc điều tra và kết luận các nghệ sĩ này không có hành vi gian dối.
Không chiếm đoạt tiền từ thiện do người dân đóng góp, ủng hộ để cứu trợ đồng bào miền Trung nên không khởi tố vụ án hình sự.
Bên cạnh đó, Công an tp Hồ Chí Minh cũng ra quyết định không khởi tố vụ án hình sự đối với ông Võ Hoàng Yên, nghệ sĩ Hoài Linh do không có dấu hiệu tội phạm.
Bà Hằng cũng bị ca sĩ Đàm Vĩnh Hưng, ca sĩ Thủy Tiên, ca sĩ Vi Oanh, ông Võ Hoàng Yên, nghệ sĩ Hoài Linh, nhà báo Hàn Ni, nhà báo Đức Hiển, bà Đinh Thị Lan.
Tố cáo về hành vi vu khống, làm nhục người khác, lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân.
Trước khi công an thành phố.
Hồ Chí Minh khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với bà Nguyễn Phương Hằng, CEO Đại Nam, được cho rằng đã liên tục có hành vi thách thức xã hội và cơ quan chức năng.
Theo bài viết trên báo Pháp Luật, dẫn lời một đại diện Sở Thông tin và Truyền thông cho biết, bà Nguyễn Phương Hằng từng bị xử phạt, đã cam kết không tái phạm, nhưng rồi vẫn tiếp tục thách thức xã hội, thách thức cơ quan chức năng.
Cụ thể liên quan đến chuỗi sự kiện tại khu du lịch Đại Nam, khu du lịch văn hóa, du lịch.
Và thể thao được phát trực tiếp livestream trên các tài khoản mạng xã hội ngày 19 tháng 3.
Một đại diện Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Bình Dương cho biết, trước đây bà đã bị xử phạt vi phạm hành chính và Sở đã mời bà Nguyễn Phương Hằng, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Đại Nam lên làm việc.
Bà Hằng cũng cam kết, thế nhưng rồi vẫn tiếp tục hành xử như vậy. Hiện tại, cơ quan điều tra vẫn đang tiến hành điều tra liên quan đến vụ việc của bà Hằng.
Vị lãnh đạo Sở Thông tin và Truyền thông.
Tỉnh Bình Dương cho biết, trong vụ việc này, phía bà Hằng lại tiếp tục có thái độ thách thức xã hội, thách thức cơ quan chức năng, như vậy là không được.
Chúng tôi cũng đã báo cáo vụ việc này lên lãnh đạo để có biện pháp xử lý.
Trước đó ngày 19 tháng 3, tại khu du lịch Đại Nam, ông Huỳnh Uy Dũng, tức Dũng Lò Vôi, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đại Nam và bà Hằng đã tổ chức một chuỗi sự kiện đua ngựa, đua chó và giao lưu với ông Dũng, bà Hằng diễn ra từ chiều đến tối.
Đáng chú ý trong chương trình đua ngựa đua chó, người dẫn chương trình gắn tên người đang có mâu thuẫn với bà Hằng cho những con ngựa, con chó tham gia đua, với những lời bình luận vô cùng khiếm nhã.
Cụ thể, những con ngựa, chó được gắn tên Đức Hiển, Vi Oanh, Hàn Ni và một số người khác.
Ông Dũng, bà Hằng cùng nhiều khán giả đến xem, gieo hò vỗ tay, cổ vũ cười đùa khi người dẫn chương trình đọc tên các con ngựa, con chó.
Trả lời pháp luật.
Thành phố Hồ Chí Minh, một lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Bình Dương cũng cho rằng những clip liên quan đến vụ việc này gây bức xúc cho nhiều người.
Trong vụ việc này, cần có sự phối hợp của nhiều ngành chức năng.
Chúng tôi đang cho người nắm lại nội dung và làm việc với lãnh đạo khu du lịch Đại Nam, sau đó sẽ báo cáo với lãnh đạo.
Khi có thông tin cụ thể, chúng tôi sẽ thông tin cho báo chí, vị này nói.
Rất nhiều người khi được xem livestream đã bức xúc.
Vấn đề mâu thuẫn cụ thể ra sao tôi không nắm rõ, nhưng nếu một khu du lịch tự xưng là văn hiến, văn hóa.
Mà chủ của khu du lịch lại lấy tên người đang có mâu thuẫn với mình để gắn tên vào chó, ngựa với những lời bình luận mang tính xúc phạm như vậy thì không thể hiểu nổi.
Cách hành xử vô văn hóa tại một khu du lịch văn hóa, một người dân nói.
Bà Đặng Thị Hàn Ni cho biết.
Bây giờ việc này không dừng lại ở cá nhân bà Hằng nữa.
Mà đây là câu chuyện của doanh nghiệp Đại Nam. Một khu du lịch mà lại có một chương trình vô văn hóa.
Trong câu chuyện này thì chính quyền phải ứng xử với doanh nghiệp này như thế nào?
Một khu du lịch văn hóa lớn nhất của một tỉnh mà lại ứng xử vô văn hóa như vậy là không thể chấp nhận được.
Tôi nghĩ rằng các cơ quan chức năng phải có biện pháp, chứ không thể để chủ doanh nghiệp muốn làm gì thì làm.
Trao đổi về vụ việc, luật sư Nguyễn Văn Nhàn, đoàn luật sư tp Hcm cho rằng.
Hành vi dùng tên những cá nhân có mâu thuẫn với mình để đặt cho chó đua, ngựa đua của bà Phương Hằng.
Cần phải được xem xét trong tổng thể các hành vi trên mạng xã hội vừa qua của bà này.
Theo luật sư Nhàn, nếu chỉ xem xét riêng hành vi dùng tên người để đặt cho chó ngựa lần này.
Thì chưa đủ cơ sở để chứng minh vi phạm của bà Hằng.
Tuy nhiên, khi xem xét tổng thể các hành vi lời nói của bà Hằng trong những ồn ào vừa qua.
Thì có thể thấy đây là một chuỗi các dấu hiệu vi phạm cho hành vi xúc phạm nhân phẩm, bôi nhọ danh dự người khác.
Trong nhiều lần livestream, bà Hằng có hành vi xúc phạm nhân phẩm, danh dự của ca sĩ Vi Oanh, nhà báo Hàn Ni.
Do đó, việc bà lấy tên những người này để đặt cho chó ngựa chứng tỏ ý chí muốn xúc phạm nhân phẩm và danh dự của họ.
Luật sư Nhàn phân tích.
Bên cạnh đó, những cái tên Hàn Ni, Vi Oanh là những cái tên nổi tiếng và hầu như dư luận.
Ai cũng biết những người này đang có mâu thuẫn với bà Hằng và đã đề nghị xử lý hình sự bà Hằng về hành vi xúc phạm nhân phẩm.
Vì vậy, dù bà Phương Hằng không dùng đầy đủ họ tên các cá nhân mâu thuẫn với bà để đặt tên.
Nhưng chỉ cần nhắc đến một phần tên trên thì cộng đồng đều biết bà Hằng đang nhắc đến ai và nhắc đến với mục đích gì.
Mới nhất được gửi về cho cơ quan công an tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng là của nhà báo Hàn Ni.
Vừa qua, theo báo Thanh Niên, bà Đặng Thị Hàn Ni đã có đơn gửi đến Công an tp Hồ Chí Minh, Công an quận 7.
Đề nghị khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với bốn người tự xưng là phe chính nghĩa, ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng.
Vì đã có hành vi xúc phạm, tấn công bà ngay trước cổng nhà.
Trong đơn, bà Hàn Ni cho biết, trong suốt một năm qua, bà Nguyễn Phương Hằng đã sử dụng các trang mạng.
Xã hội khác nhau để livestream, phát sóng trực tiếp, chửi bới lăng mạ, xúc phạm rất nhiều cá nhân tổ chức, trong đó có bà.
Cụ thể, tại các buổi livestream, bà Hằng liên tục đưa ra những lời lẽ hăm dọa, đòi đánh, đòi giết và trừng phạt tôi.
Không chỉ đe dọa, bà Nguyễn Phương Hằng đã đến nhà tôi gây rối, tụ tập đông người.
Không chỉ bà Hằng đến nhà tôi gây rối mà bà còn lôi kéo những người tự xưng là phe chính nghĩa, ủng hộ bà.
Thường xuyên có mặt trước nhà tôi từ sáng.
Tới tối. Đơn do bà Hà Ni gửi tới cơ quan chức năng viết.
Trước đó vào sáng ngày 22 tháng 3, bà Hàn Ni đang ăn sáng trước cửa nhà thì có bốn người lạ mặt đã tiếp cận.
Chửi bới, xúc phạm và tấn công bà.
Khi lực lượng công an có mặt, nhóm người này mới bỏ đi.
Trong quá trình bị bốn người tấn công, bà Hàn Ni mất chiếc bông tai có trị giá 10 triệu đồng.
Theo bà Hàn Ni, việc nhóm người ủng hộ bà Nguyễn Phương Hằng ngang nhiên chửi bới tấn công người khác vô cớ.
Là hành vi gây nguy hiểm cho xã hội.
Do vậy, bà Hàn Ni đề nghị cơ quan có thẩm quyền nhanh chóng vào cuộc, khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Để kịp thời xử lý những hành vi sai phạm của những đối tượng quá khích nói trên.
Bà Hàn Ni từng có đơn gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương đề nghị khởi tố bà Nguyễn Phương Hằng.
Vì cho rằng bà Hằng đã có hành vi vu khống, làm nhục người khác, lợi dụng quyền tự do dân chủ.
Trước đó, sau khi nhận được đơn tố cáo của bà Nguyễn Phương Hằng.
Về hoạt động từ thiện của các nghệ sĩ nổi tiếng. Bộ Công an đã vào cuộc điều tra và đi đến kết luận cuối cùng.
Thủy Tiên, Trấn Thành, Đàm Vĩnh Hưng không ngăn chặn tiền từ thiện.
Những thông tin tiếp theo về quá trình điều tra cũng như những thông tin xung quanh vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Nếu đây là tin tức bạn đang quan tâm, hãy đăng ký kênh để tiếp tục theo dõi.
Cảm ơn quý vị đã xem đến cuối video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.
hẹn gặp lại